Abdallah của Cuba đã về đến sân bay Nội Bài trên chuyến chuyên cơ đưa Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác về Việt Nam.
Sau chuyến thăm hữu nghị chính thức Cuba và dự phiên thảo luận Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 76.
Lô vaccine gồm 1,05 triệu liều, trong đó có 900.000 liều nằm trong hợp đồng mua 10 triệu liều.
Mà Việt Nam đã ký với Trung tâm Kỹ thuật Sinh học và Di truyền Cuba. 150.000 liều còn lại là một nghĩa cử cao đẹp mà đất nước Cuba anh em dành tặng Việt Nam. Chúng tôi rất vui mừng khi có thể giúp đỡ được nhân dân Việt Nam anh em trong cuộc chiến chống đại dịch COVID.
Chúng tôi cũng rất vui mừng và tự hào trong chiến lược vaccine của Việt Nam.
Cuba cũng đóng góp một phần nhỏ cung cấp vaccine để giúp Việt Nam phòng chống dịch COVID-19.
Cùng về với lô vaccine này là 1.000 máy thở và nhiều vật tư y tế để chống dịch COVID-19.
Mà cộng đồng người Việt ở nước ngoài cùng các đối tác Hoa Kỳ với tinh thần tương thân tương ái.
Thông qua Chủ tịch nước đã gửi tặng nhân dân Việt Nam.
Điều đặc biệt nhất của chuyến thăm lần này, chuyến công tác lần này.
Đó là công tác ngoại giao.
Vaccine của Chủ tịch nước của đoàn công tác đã được triển khai hết sức hiệu quả.
Và đạt được nhiều kết quả hết sức là tích cực.
Tại Cuba thì chúng ta đã đạt được thỏa thuận.
Cuba cung cấp cho ta 5 triệu liều vaccine cho người lớn.
Và sẽ tiếp tục cung cấp 5 triệu liều vaccine cho trẻ em.
Sau khi mà đạt đủ các điều kiện yêu cầu.
Cái chuyến thăm trụ sở công ty Pfizer là công ty Pfizer đã khẳng định cam kết.
Sẽ chuyển giao cho ta đầy đủ 31 triệu liều vaccine cho người lớn.
Như đã ký hợp đồng trước đó.
Đồng thời sẽ cam kết chuyển giao tiếp 20 triệu liều vaccine cho trẻ em.
Trong thời gian tới, sau khi đã đầy đủ các thông số.
Kết quả này hết sức tích cực, thể hiện cái nỗ lực rất cao của Chủ tịch nước.
Và đoàn công tác cũng như của chính phủ và các bộ ngành liên quan.
Trong việc triển khai ngoại giao vaccine để làm sao mà đạt được cái kết quả cao nhất.
Vì cái sức khỏe, vì bình yên của nhân dân. Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự. Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ra cáo trạng vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Ủy ban Nhân dân thành
Vị có chức năng xử lý ô nhiễm nước hồ, mua chế phẩm này thông qua công ty Attic, công ty trung gian do Nguyễn Trường Giang làm giám đốc, công ty của gia đình với động cơ vụ lợi. Viện Kiểm sát đã xác định hành vi của ông Nguyễn Đức Trung và các bị can gây thiệt hại.
Nghiêm trọng đến tài sản của nhà nước với tổng giá trị thiệt hại là hơn 36 tỷ đồng.
Vâng thưa quý vị, bị đối thủ trong game ở Trà Vinh thách thức.
Quý đã mang theo gậy ba khúc và điều khiển xe tải luồng xanh chạy từ Long An xuống Trà Vinh.
Để giải quyết mâu thuẫn.
Công an xã Hòa Lợi, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh cho biết.
Đang củng cố hồ sơ xử lý nhóm người có hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào chiều ngày 24 tháng 9, công an xã Hòa Lợi nhận được tin báo của người dân.
Về việc có nhóm thanh niên sử dụng hung khí đang thanh toán nhau tại khu vực chợ Hòa Lợi.
Nhận được tin báo, công an xã đã nhanh chóng đến hiện trường truy bắt ba đối tượng.
Gồm Mai Phú Quý chú tại tỉnh An Giang, Lê Văn Toàn và Trần Hoàng Quy cùng chú tại huyện Châu Thành.
Tại cơ quan công an, cả ba khai nhận do có mâu thuẫn trong lúc chơi game trên mạng.
Nên Quy đã hẹn Quý đến chợ Hòa Lợi để giải quyết.
Quý mang theo gậy ba khúc điều khiển xe ô tô tải chở thuốc bảo vệ thực vật.
Được phép lưu thông qua luồng xanh từ tỉnh Long An về Trà Vinh để gặp Quy.
Đến nơi hẹn, Quý bị nhóm của Quy và Toàn dùng một thanh sắt dài xông vào đánh nên Quý bỏ chạy.
Trong lúc đang rượt đuổi thì bị công an phát hiện, tước hung khí và mời về làm việc.
Một đường dây ghi số đề liên tỉnh quy mô lớn, mỗi ngày giao dịch gần 1 tỷ đồng.
Đã bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Triệt xóa thành công.
Trước đó ngày 17 tháng 9, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đồng loạt triệt phá 9 địa điểm ghi số đề trên địa bàn.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 300 triệu đồng tiền mặt.
Tám điện thoại di động, hai xe ô tô cùng nhiều phơi đề sổ sách.
Đưa 36 đối tượng có liên quan về trụ sở làm việc.
Bước đầu đã làm rõ tất cả các đối tượng này đều trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Và do Trần Thị Thắm, 47 tuổi, Huỳnh Xuân Phong, 59 tuổi cầm đầu.
Đây là đường dây ghi số đề hoạt động rất tinh vi từ đầu năm 2021.
Hàng ngày, các đối tượng sẽ dùng điện thoại di động và mạng xã hội.
Để ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Và các huyện của tỉnh Đắk Lắc.
Sau khi gom số đề của các con bạc, Phong sẽ dùng điện thoại.
Chuyển hết phơi đề cho một người tên Hiền ở tỉnh Bình Định.
Đến cuối ngày, căn cứ vào kết quả xổ số miền Nam và miền Bắc.
Rồi thắng thua với các con bạc.
Tôi ngày 17 thì cũng như mọi ngày tôi dùng cái điện thoại iPhone 6 Plus.
Để mà dùng để mà nhận số từ anh Lê Bá Thạnh với chị Dung với chị Phượng nhận đến.
Xong bắt đầu tôi chuyển cho chị Hương là làm chủ.
Để giao cho chị để tôi ăn cái chênh lệch phần trăm.
Phần trăm tôi nhận ấy thì tôi nhận của anh Thạnh với chị Dung.
Tôi tính giá 71 và tôi đưa cho chị Trúc ấy, là tôi tính 70 là tôi được một like.
Thì ngoài cái chuyện tôi nhận phơi ra.
thì tôi cũng nhận phơi ra
Cũng vé số ra tôi chơi.
Thì nói chung tôi cũng biết là cờ bạc là sai trái với pháp luật.
Nhưng mà do tôi cũng thất nghiệp, không biết làm gì.
Thứ nhất là thứ hai nữa là tôi cũng ham đánh.
Số đề cho nên là tôi làm cái này.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ đối tượng Trần Thị Út Hiền.
Tuổi, trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Một mắt xích quan trọng trong đường dây này.
Ngay sau đó, Hiền đã được di lý về công an thành phố Buôn Ma Thuột để phục vụ điều tra.
Hàng ngày thì.
Em nhận tin nhắn từ chú Phong và bấm OK.
Sau đó thì em ôm cái số đó và chiều là chờ có quả xổ số.
Rồi tính thắng thua với chú Phong.
Rồi thắng thua hàng ngày sẽ chuyển khoản qua tài khoản ngân hàng.
Để qua mắt lực lượng công an, các đối tượng không gặp trực tiếp ghi đề.
Mà gửi qua tin nhắn điện thoại hoặc mạng xã hội.
Khi thắng thua với các con bạc.
Các đối tượng sẽ chọn những ngôi nhà xây dựng kiên cố.
Cửa nhiều lớp, có lắp camera theo dõi người lạ bên ngoài để giao dịch tiền bạc.
Trung bình mỗi ngày đường dây này giao dịch gần 1 tỷ đồng.
Các đối tượng cũng có rất nhiều những kinh nghiệm.
Rất nhiều các thủ đoạn để đối phó với lực lượng công an.
Đặc biệt thì đối tượng dùng rất nhiều thủ đoạn.
Để tiêu hủy các tài liệu chứng cứ làm căn cứ chứng minh hành vi phạm tội.
Cái đường dây tổ chức khép kín và rất là khó.
Trong việc phát hiện các đối tượng liên quan trong quá trình đấu tranh xử lý.
Chúng triệt để lợi dụng các tiện ích.
Trên mạng xã hội để phục vụ cái ghi nhận, chuyển giao các cái số đề.
Để đánh bạc thắng thua bằng tiền.
Đến nay chúng tôi chứng minh được số tiền có những ngày.
Các đối tượng trong đường dây giao dịch hàng ngày lên tới gần 1 tỷ đồng.
Hiện đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đang tạm giữ hình sự 15 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.
Kết quả làm rõ chuyên án số đề lớn này.
Là một thành tích xuất sắc của đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm trong tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Góp phần giữ gìn tốt an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Tiếp tục cập nhật ảnh hưởng của bão số 6 và mưa lũ đã làm 8 người mất tích.
Ba người bị thương, 118 nhà hư hỏng tốc mái, 849 hectare lúa bị gãy đổ.
2.525 hectare hoa màu bị thiệt hại.
Điều đáng chú ý là tại Nghệ An, 2.725 nhà bị ngập.
Và trong đó thì 298 nhà ngập sâu trên 70 cm.
Theo báo cáo của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các địa phương, ảnh hưởng của bão số 6 và mưa lũ.
Đã làm 8 người mất tích, gồm 5 người tại xã Trọng Hóa, huyện Minh Hóa, Quảng Bình.
Hai ngư dân Bình Định. Nghệ An, một người đi bắt cá rơi xuống sông bị cuốn trôi.
Ba người bị thương.
Về nhà, 118 nhà hư hỏng tốc mái, di rời 13 nhà khu vực nguy cơ sạt lở.
Đáng chú ý, ảnh hưởng của mưa lũ đã làm 2.725 nhà tại Nghệ An bị ngập.
Trong đó 298 nhà ngập sâu trên 70 cm phải di rời xen ghép. Về nông nghiệp, 849 hecta lúa bị gãy đổ, 2.525 hecta hoa màu bị thiệt hại, 5.402 con gia súc gia cầm bị chết. Về giáo dục, 5 điểm trường bị đổ tường rào. Về giao thông, 54 điểm.

năm bốn trăm linh hai con da súc ra cầm bị chết

Quý vị, trong kế hoạch thu hẹp các bệnh viện dã chiến sau thời.
Điểm ngày 1 tháng 10 sắp tới, tại buổi họp báo chiều ngày 26 tháng 9, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết là sẽ căn cứ trên điều kiện tình hình dịch thực tế của Thành phố Hồ Chí Minh để thu hẹp các bệnh viện dã chiến và chuyển đổi công.

hiện địa phương đang khẩn trương khắc phục thông tuyến
đến sáng ngày hai mươi sáu tháng chín hà tĩnh quảng bình nước đã rút đi lại được
Thành bệnh viện 3 tầng, chỉ giữ lại các bệnh viện dã chiến thu dung có gắn trung tâm hồi sức như bệnh.

Hiện đại khác tại thành phố, đảm bảo phục vụ tốt cho người dân trong tình huống dịch bệnh cao nhất. Do dự thảo hướng dẫn của Bộ Y tế về tình hình thích ứng an toàn cũng như là linh hoạt kiểm soát dịch Covid-19 chưa phù hợp với thực tiễn, nên Thành phố Hồ Chí Minh xin Thủ tướng áp dụng quy định riêng đối với việc mở cửa nền kinh tế. Theo Ủy ban.
và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi các thông tin đáng chú ý khác

Tôn giáo trên địa bàn. Tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao tặng tượng trưng 100 máy tính bảng và một máy tính xách tay.
Với tổng giá trị 350 triệu đồng cùng nhiều phần quà, tập vở, sách viết cho các em.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch, số lượng học sinh tham gia chỉ có một số em đại diện.
Các phần quà còn lại sẽ được chuyển về địa phương và trao tận tay các em sau buổi lễ.
Đây là hoạt động ý nghĩa đầy nhân văn, thể hiện sự quan tâm sâu sắc.
Sự động viên kịp thời của chính quyền thành phố và các tổ chức xã hội.
Các nhà hảo tâm đối với con em đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tp hcm.
Kính thưa quý vị, mặc dù đã lên kế hoạch hoạt động trở lại rất bài bản.
Và được cả huyện Hóc Môn và Sở Công Thương Tp Hcm thông qua.
Thế nhưng thì chỉ sau 4 ngày mở cửa, chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn.
Buộc phải đóng cửa do nhiều nguyên nhân.
Không phải cho đến khi xảy ra đại dịch Covid-19 mà đã nhiều năm nay.
Xung quanh chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn, tình trạng kinh doanh trái phép.
Chưa bao giờ được xử lý triệt để.
Khi dịch bệnh kéo dài hơn 3 tháng nay, chợ phải đóng cửa lại càng tạo cơ hội.
Cho hoạt động này phát triển.
Minh chứng rõ nhất cho điều này là dù chợ đã phải đóng cửa.
Nhưng khu vực xung quanh chợ Hóc Môn, hàng đoàn xe tải hàng hóa vẫn đi vào xuống hàng.
Và trong khi các tiểu thương hoạt động trong chợ phải thực hiện đủ loại thủ tục.
Thì bên ngoài chợ lại không.
Bạn hàng vô trong chợ thì thực hiện 5K rồi test mỗi ngày.
Rồi thêm là đăng ký trước 6 giờ với 12 giờ mới được nhập chợ.
Rồi phải có chích ngừa tiêm hai mũi hoặc là một mũi.
Như vậy có một số người ta chưa có thực hành đủ.
Nên người ta không có khả năng để vô chợ.
Điều thứ nhất.
Điều thứ hai thì trong chợ bây giờ không có bạn hàng để mua.
Nó đi bên ngoài hết.
Mà tụi em mở cửa ra là ngồi không mấy ngày.
Nói chung là cũng ai cũng bị thất thu.
Cả công ty, cả thương nhân đều bị hết.
Một nguyên nhân quan trọng khác là hiện nay.
Hầu hết các siêu thị và điểm bán hàng trong thành phố.
Đều do chính quyền chỉ định kiểm soát.
Trong khi nguồn cung của chợ đầu mối.
Chủ yếu là các chợ truyền thống.
Là chưa được hoạt động.
Các tiểu thương chợ đầu mối lại không thể kết nối.
Vào các địa điểm bán hàng trên.
Dẫn đến chuỗi cung cầu đứt gãy.
Hàng hóa đầu vào nhưng không có đầu ra.
Nếu mở cửa muốn thành công thì phải kết nối.
Kết nối được cung cầu.
Ở chợ đầu mối thì coi như là nơi cung cấp hàng.
Nhưng mà nơi tiếp nhận phải là những đơn vị.
Giả dụ như siêu thị.
Hay là những cái đơn vị nào mà được nhà nước.
Công nhận cho buôn bán kinh doanh.
Cửa hàng lưu động gì đó.
Thì may ra là mình tổ chức trung chuyển mới thành công.
Chứ còn như hiện nay bây giờ.
Trung chuyển như vậy là một số chợ truyền thống.
Mà đa số là chợ nhỏ.
Chưa được mở cửa bao nhiêu.
Theo báo cáo của ban quản lý chợ đầu mối Hóc Môn.
Tại cuộc họp với Ủy ban nhân dân huyện Hóc Môn.
Và đại diện Sở Công Thương thành phố.
Sau 4 ngày hoạt động trở lại.
Thì ngày 20 tháng 9 là ngày đầu tiên hoạt động.
Có 10 xe đăng ký hàng nhập.
Số lượng 132 tấn.
Ngày 21 tháng 9 giảm còn 5 xe và 6 tấn.
Đến ngày 22 tháng 9 thì không có xe.
Và một tấn hàng nào được đăng ký.
Dẫn đến việc chợ buộc phải đóng cửa trở lại.
Ngoài ra, việc áp dụng hai quy định khác.
Làm điều kiện để chợ hoạt động.
Vô hình chung lại là nguyên nhân chợ phải đóng cửa.
Thứ nhất, 18 năm qua.
Chợ đầu mối Hóc Môn có đặc thù hoạt động 24 trên 24.
Vào cao điểm từ 19 h đến 7 h sáng ngày hôm sau.
Là thịt heo, trái cây và hàng hóa từ các tỉnh về.
Từ 10 h đến 18 h.
Là hàng bông của nông dân thành phố.
Và các tỉnh lân cận.
Thế nhưng đến nay, tất cả bị đưa vào khung giờ.
Từ 20 h đến 6 h sáng ngày hôm sau.
Là bất hợp lý do khó xác định được.
Giờ giấc nhập hàng.
Khi đến chợ là chưa đến giờ mở cửa.
Dẫn tới nhiều chi phí phát sinh, không nơi lưu đậu.
Thậm chí còn bị xứ phạt.
Thứ hai là quy định về phòng chống dịch.
Tất cả ai ra vào chợ đều phải test nhanh hàng ngày.
Bất kể đã tiêm một hay hai mũi vaccine.
Hoặc có giấy xác nhận âm tính có giá trị theo quy định.
Điều này đã khiến nhiều người bỏ chợ.
Vì ngày nào cũng phải test từ 2 đến 3 lần.
Trong một ngày, cả nơi đi lẫn nơi đến.
Và tốn kém thêm chi phí họ phải chịu.
Mà không cần thiết. Sau 3-4 ngày không hoạt động, không có hiệu quả thì ở góc độ chúng tôi đã buồn, tại vì đầu tư vào các phương án nó là mới hoàn toàn so với hoạt động chợ để thích nghi đảm bảo với công.
Phòng chống dịch trong giai đoạn này thì chúng tôi làm rất là kỹ và tất cả theo yêu cầu của nhất là địa phương. Do đó thì cái vấn đề hiện nay thì thương nhân sau 4 ngày thì người ta nói là yêu cầu.
Điều chỉnh khung giờ.
Và thực hiện cái vấn đề trong cái vấn đề.
Mà xét nghiệm với lại test nhanh á.
Cũng như các giấy chứng nhận.
Thì phải làm đúng theo quy định của Bộ Y tế.
Để người ta đảm bảo được cái chi phí.
Của người ta, chứ còn nếu mà cứ thực hiện như vậy.
Chi phí đầu vào của một người.
Khi vào chợ bắt buộc ngày nào cũng test.
Người ta cũng sợ ảnh hưởng đến.
Cái sức khỏe của người ta nữa.
Theo ban quản lý chợ.
Đã xác định được các nguyên nhân.
Thì việc thay đổi quy định về khung giờ hoạt động.
Căn cứ vào đặc thù của chợ.
Áp dụng quy định về phòng chống dịch.
Theo quy định chung của Bộ Y tế.
Và cuối cùng phải xử lý được hoạt động kinh doanh.
Trái phép xung quanh chợ.
Đến lúc đó thì chợ mới hoạt động trở lại được.
Kính thưa quý vị.
Thời gian giãn cách xã hội kéo dài.
Do dịch bệnh Covid-19.
Đã khiến cho nhiều doanh nghiệp.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh điêu đứng.
Và người lao động thì mất việc làm.
Việc tái khởi động sản xuất.
Cũng gặp không ít khó khăn.
Và khi thành phố sắp mở cửa để tái phục hồi kinh tế.
Thì nghị quyết 68 của chính phủ.
Và sự hỗ trợ kịp thời của ngân hàng.
Chính sách xã hội thành phố.
Đã như một chiếc phao cứu sinh cho doanh nghiệp.
Ở thời điểm này.
Trong thời gian giãn cách xã hội.
Rất ít doanh nghiệp có thể duy trì hoạt động.
Theo hình thức ba tại chỗ.
Đa phần là tạm đóng cửa cho công nhân nghỉ việc.
Để kịp thời hỗ trợ.
Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 68 nqcp.
Về việc hỗ trợ doanh nghiệp.
Vay vốn không thế chấp.
Lãi suất trong thời hạn 12 tháng.
Và lãi suất nợ quá hạn sẽ là 12% mỗi năm.
Qua đó giúp nhiều doanh nghiệp giảm bớt.
Được gánh nặng chi trả lương cho người lao động. Hiểu được cái nỗi khó khăn của người lao động khi ngừng việc và không có thu nhập, công ty chúng tôi đó có hỗ trợ cho các bạn trên lương cơ bản để trang trải cuộc sống. Đồng thời đó thì khi mà được biết tới chính sách của ngân hàng nhà nước về cho vay trả lương cho.
Anh Nguyễn Văn Thành.
Giám đốc công ty Thạch Bàn.
Vừa được Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Quận Tân Bình và quận 3 giải ngân.
Gói vay gần 600 triệu đồng với lãi suất.
Để chi trả lương cho người lao động.
Trong thời gian thành phố thực hiện.
Với công ty anh, gói vay này như phao cứu sinh.
Để doanh nghiệp vượt qua giai đoạn khó khăn.
Sau nhiều tháng bị ngưng hoạt động.
Đối tượng được vay gói hỗ trợ này.
Là doanh nghiệp và phải có giấy xác nhận.
Tạm dừng hoạt động để phòng chống dịch.
Và gói vay để phục vụ để chi trả lương ngân việc.
Cho người lao động có tham gia bảo hiểm xã hội.
Đã ngưng việc từ 15 ngày trở lên.
Của các người dân bị hạn chế, nhưng giao dịch đã nỗ lực.
Giải ngân được 4 doanh nghiệp.
với số tiền trên một chín trăm năm mươi tám triệu đồng

tại thường trường

Đồng cho 400.
Lượt lao động phải ngừng việc.
Do đại dịch Covid.
Thì trong thời gian tới, ngân hàng.
hối hợp với các ban ngành
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, kiểm tra sử dụng vốn vay đối với những doanh nghiệp đã nhận vốn, phối hợp với các ban ngành để đẩy mạnh công tác giải ngân.
Không chỉ vài.
Hiện tại thì chúng tôi đang vướng mắc là.
Ba đơn vị người sử dụng lao động.
Đó là công ty Icane.
Công ty Pacific.
Và công ty du lịch Hòa Bình.
Cả ba công ty này.
Đều không có cung cấp.

Thông báo.
quyết tốn thuế thu nhập doanh nghiệp
Thì ở đây.
Về phần khó khăn này.
Mắt này thì cũng là phòng dịch.
Cũng kiến nghị.
Là chính phủ sẽ tháo gỡ.
Để doanh nghiệp có thể tiếp cận.
Được nguồn vốn ưu đãi này.
Riêng phòng giao dịch ngân hàng.
Chính sách xã hội quận Tân Bình.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Đơn vị đã giải ngân cho 10 doanh nghiệp.
Với số tiền hơn 2,6 tỷ đồng.
Để trả lương ngừng việc cho 260 lao động.
Trong tháng 9.
Tổng số tiền giải ngân của ngân hàng.
Chính sách xã hội thành phố Hồ Chí Minh.
Gần 11 tỷ 350 triệu đồng.
Chi trả lương ngân việc cho 3.056 lượt người lao động.